Công an thành phố Phan Thiết đang tập trung truy xét người đàn ông đi xe máy cướp 350 tờ vé số của một phụ nữ đi trên đường Hải Thượng Lãn Ông, thành phố Phan Thiết.
Trước đó vào ngày 25 tháng 1, bà Phạm Thị Bích Hòa đang bán vé số trước trụ sở Hội Người mù của tỉnh Bình Thuận, số 32 đường Hải Thượng Lãn Ông.
Thì có một người đàn ông đi xe quay màu đỏ đen ghé vào mua vé số.
Người đàn ông này đề nghị bà Hòa đưa cả sấp vé số để chọn.
Lợi dụng lúc bà Hòa không để ý, người này đã cầm sấp vé số rồi tăng ga bỏ chạy.
Bà Hòa chạy bộ đuổi theo nhưng không kịp.
Được biết, sấp vé số bà Hòa bị cướp tổng cộng có 350 tờ, trị giá là 3,5 triệu đồng.
Toàn bộ 350 tờ vé số bị cướp là vé do công ty xổ số kiến thiết Bình Thuận phát hành, mở thưởng ngày 26 tháng 1, tức mùng 5 Tết Quý Mão.
Công an thành phố Phan Thiết đã trích xuất camera để truy tìm thủ phạm.